Kính chào quý vị và các bạn.
Từ chiều tối đêm nay, một bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh thành Bắc Bộ.
Gây mưa nhỏ rải rác cùng nền nhiệt giảm mạnh.
Mức nhiệt độ tại Đông Bắc Bộ trong hôm nay ngày mai giảm xuống ngưỡng 9 đến 16 độ.
Trời rét ẩm rét hại. Sau đó do không khí lạnh dần suy yếu.
Thì nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mai cũng có mưa rào rải rác.
Cùng nền nhiệt giảm đi đôi chút, cao nhất ngày giao động trong khoảng 13 đến 15 độ.
Trời rét ẩm rét hại. Và sau đó cũng từ ngày 30 thì nền nhiệt cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Khi không khí lạnh suy yếu.
Với khu vực Trung Bộ cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế duy trì rét đậm rét hại trong hôm nay và ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất dưới ngưỡng 18 độ. Sau đó từ khoảng ngày 29 và ngày 30, nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
các tỉnh từ đà nẵng đến thừa thiên huế
Đến Khánh Hòa trong hôm nay và ngày mai, nền nhiệt cũng có xuống giảm nhẹ.
Giao động trong khoảng từ 18 đến 24 độ. Sau đó cũng từ ngày 29 thì nền nhiệt tại đây sẽ tăng nhẹ.
Trời ấm dần. Riêng Nam Trung Bộ, nhiệt độ vẫn ổn định trong khoảng là 21 đến 30 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, thời tiết vẫn mang đặc trưng mùa khô nên phổ biến là ít mưa.
Và có nắng vào ban ngày với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 17 đến 29 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Với khu vực Nam Bộ cũng trong thời kỳ.
Mùa khô nên hôm nay và thời đoạn 3 ngày tới trời có nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Nên nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ, một số nơi có thể vượt ngưỡng 34 độ.